Ngày 7 tháng 8 tại Phú Thọ, Bộ Tư lệnh Quân khu 2 đã tổ chức Đại hội thi đua quyết thắng lực lượng vũ trang quân khu giai đoạn
Thượng tướng Nguyễn Trọng Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại đại hội, đại diện lãnh đạo Tổng cục Chính trị yêu cầu Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu, cấp ủy, chỉ huy các đơn vị tiếp tục quán triệt sâu sắc lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các quan điểm của Đảng, Nhà nước, các chỉ thị của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về công tác thi đua khen thưởng và phong trào thi đua ái quốc.
Tăng cường lãnh đạo chỉ đạo, nâng cao nhận thức, hành động, làm cho tinh thần thi đua yêu nước thực sự trở thành ý thức, trách nhiệm.
Là động lực để lực lượng vũ trang quân khu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ quân sự, quốc phòng, bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.